Mặc dù hầu hết các hạng mục của nhà máy điện mặt trời Xuân Thọ 1, Xuân Thọ 2 tại thị xã Sông Cầu.
Tỉnh Phú Yên đều đã cơ bản được hoàn tất. Thế nhưng chỉ vì một số hộ dân nơi đây không đồng ý.
Cho kéo đường dây điện qua một cột điện để dẫn về trạm biến áp 110 kV tại huyện Tuy An.
Dẫn đến công trình có thể không đạt tiến độ cam kết.
Dự án nhà máy nhiệt điện mặt trời Xuân Thọ 1, Xuân Thọ 2 do công ty cổ phần Quang điện Phú Khánh.
Làm chủ đầu tư, được khởi công từ ngày 8 tháng 1 năm 2019, có tổng mức đầu tư 2.800 tỷ đồng.
Trên diện tích 120 ha. Mỗi nhà máy có công suất thiết kế hơn 49,6 MW. Đến nay, việc lắp đặt.
Các tấm pin năng lượng và thiết bị kỹ thuật đã đấu nối với trạm biến áp 110 kV, sẵn sàng hòa.
Điện lưới quốc gia chậm nhất vào ngày 30 tháng 6 tới. Thế nhưng, đến nay dự án đang gặp khó khăn.
Vì 4 hộ dân không đồng ý cho đường dây điện dài khoảng.
100 mét đi qua phần đất nhà mình. Nguyện vọng của gia đình tôi là di dời cái dây ra khỏi ra cho dân. Những hộ dân này cũng cho rằng đường dây điện đi qua gây ảnh hưởng.
Đến sức khỏe và sinh hoạt. Theo ngành chức năng, chiều cao này bảo đảm khoảng cách từ mái nhà hiện.
Hữu của các hộ dân đến mặt võng của đường dây điện là 15,5 mét. Đối với các đường dây đó thì các cái cơ quan quản lý nhà nước như là Cục Điều tiết Điện lực của Bộ Công Thương là cũng đã thẩm định cái thiết kế cơ sở, và các cái đơn vị thiết kế cũng như thi công là đều tuân thủ các cái quy chuẩn của ngành cũng như là nghị định của chính phủ thi hành luật điện lực về an toàn.
Dự án đi qua, huyện Tuy An có 101 hộ dân bị ảnh hưởng, đến nay đã có 97 hộ phối hợp kiểm đếm.
Lập hồ sơ thông qua dự thảo đền bù, chỉ còn lại 4 hộ không đồng ý. Theo chủ đầu tư và ngành chức năng.
Đây là trở ngại lớn gây thiệt hại nhiều mặt.
Cái đường dây điện này là của tỉnh phê duyệt và đường dây điện này cũng đã được quy hoạch. Thì vừa rồi đây họp với lãnh đạo ủy ban ấy thì thôi thống nhất là hỗ trợ thi công. Dự án điện mặt trời Xuân Thọ 1 và Xuân Thọ 2 đã hoàn thành hơn 90% khối lượng công việc. Điều cần thiết nhất lúc này là sự hợp tác thiện chí của người dân.
Các cơ quan chức năng.
Và chính quyền địa phương hỗ trợ, bảo vệ thi công, có như vậy công trình mới đạt cam kết hòa điện lưới quốc gia đúng tiến độ.